Thông tấn chính thức IRNA của Iran dẫn lời nghị sĩ quốc hội nước này, ông Mohammad Ali Vakili cho biết là số thành viên Quốc hội Iran bị nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã lên tới là 4 người.
Theo đó, mẫu xét nghiệm của 4 trong số 30 nghị sĩ đã cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Số nghị sĩ nhiễm SARS-CoV-2 có khả năng sẽ tăng thêm. Trước đó, mẫu xét nghiệm của một số quan chức cấp cao Iran, trong đó có cả Phó Tổng thống Masoumeh Ebtekar, đã cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.